Thưa quý vị, ngày 23 tháng 2 năm 1962, trong cuộc họp Bộ Chính trị.
Bàn về tình hình quốc tế và công tác đối ngoại, nói về cách mạng miền Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh lưu ý phải nắm được đặc tính của cuộc chiến tranh.
Chuẩn bị quan điểm để tranh thủ sự ủng hộ của Trung Quốc và Liên Xô.
Phải quan tâm đến đồng bào vùng cao và kiên trì khẩu hiệu trường kỳ gian khổ nhất định thắng lợi.
Trong chương trình tiểu mục Ngày này năm xưa của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.
Ngày 23 tháng 2, mời quý vị khán giả cùng chúng tôi nhìn lại quãng thời gian lịch sử này.
Để thấy được tính đúng đắn trong những sách lược mà Bác và Đảng ta đã đề ra.
Năm 1962 là thời điểm đế quốc Mỹ đẩy mạnh sự can thiệp vào miền Nam.
Với chiến lược chiến tranh đặc biệt, chúng quyết tâm bình định miền Nam Việt Nam.
Trong đó tăng cường sức mạnh quân đội Việt Nam Cộng Hòa, sử dụng nhiều máy bay.
xe tăng để nhanh chóng tiêu diệt các lực lượng vũ trang quân giải phóng.
Sử dụng chỉ huy và cố vấn Mỹ để chỉ huy các đơn vị chiến đấu.
Ra sức ngăn chặn biên giới, kiểm soát ven biển, cắt đứt nguồn chi viện từ.
Miền Bắc vào, cô lập cách mạng miền Nam.
Trước những âm mưu này của địch, ta đã có những biện pháp để tập hợp.
Phát huy được tiềm lực của toàn dân tộc.
Ngoài ra, ta cũng nhận được sự ủng hộ và chi viện rất lớn của các nước xã hội chủ nghĩa anh em.
Tiềm lực chúng ta lấy ở đâu?
Một là cái sức mạnh tổng hợp của cả dân tộc.
Mà đây là cả sức mạnh vật chất lẫn tinh thần.
Hai nữa là cách mạng Việt Nam ngay từ đầu đã được xác định là một bộ phận của cách mạng thế giới. Cho nên là.
Cách mạng Việt Nam như thế nào đấy, nó còn chịu ảnh hưởng tác động từ thế giới quốc tế nữa.
Mà cái sự chi viện của quốc tế, đặc biệt của Liên Xô lúc bấy giờ và của Trung Quốc.
Cũng như của các anh em là một nhân tố rất quan trọng đối với sự phát triển cách mạng Việt Nam.
Thì tiềm lực là từ đấy.
Trong những lần sang thăm các nước xã hội chủ nghĩa anh em.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tranh thủ được tối đa sự đồng tình, ủng hộ, giúp đỡ mạnh mẽ, hiệu quả của các nước bạn.
Sự giúp đỡ này là vô cùng to lớn.
Trong suốt chiều dài của hai cuộc chiến tranh vệ quốc vĩ đại của dân tộc ta. Bác Hồ của chúng ta trực tiếp bí mật đi sang Trung Quốc, đi sang Liên Xô, đề nghị Trung Quốc, Liên Xô công nhận.
Chính phủ chúng ta và khi họ công nhận thì họ giúp đỡ chúng ta. Thì cái sức mạnh giúp đỡ của quốc tế nó tạo điều kiện cho chúng ta rất nhiều, không phải chỉ vì là cái vũ khí vật chất đâu, mà cái sức mạnh tinh thần nó rất nhiều. Nó nhân lên cái phong trào đấu tranh phản đối cái cuộc chiến tranh xâm lược phi nghĩa của thực dân Pháp. Trong kháng chiến chống Mỹ cái điều nó càng rõ. Những điều bác lưu ý năm xưa về việc tranh thủ sự ủng hộ của các nước bạn.
Phải quan tâm đến đồng bào vùng cao và kiên trì khẩu hiệu trường kỳ gian khổ nhất định thắng lợi.
Đến nay nhìn lại, vẫn là những chiến lược hoàn toàn đúng đắn và hợp lý với hoàn cảnh đất nước ta khi đó.
Bên cạnh nguyên nhân quyết định thắng lợi là sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng ta.
Đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Lòng quả cảm và ý chí kiên cường kháng chiến của toàn dân, toàn quân ta.

Sự đồng tình, ủng hộ, giúp đỡ hiệu quả về vật chất, tinh thần của các nước anh em.
Của nhân dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới, đã góp phần quan trọng vào thắng lợi của quân và dân ta.